Đứng trước vận hội mới của đất nước trong từ 10 đến 15 năm tới.
Miền Trung cần thể hiện khát vọng vươn lên mạnh mẽ, quyết tâm để sớm trở thành địa bàn.
Có trình độ kinh tế xã hội phát triển cao, bền vững của đất nước.
Phải vận dụng chiến lược kinh tế biển vào miền Trung, tập trung vào năm trụ cột kinh tế.
Đó là ngư nghiệp, du lịch, cảng biển và các dịch vụ logistics.
Phát triển các ngành công nghiệp chế tạo và năng lượng tái tạo như điện mặt trời, điện gió.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị phát triển kinh tế miền Trung.
Diễn ra vào sáng nay tại Bình Định.
Hội nghị còn có sự tham gia của các nhà đầu tư lớn trong nước và đại diện một số tập đoàn nước ngoài.
Các nhà nghiên cứu, chuyên gia kinh tế, lãnh đạo 14 tỉnh thành phố miền Trung.
Và đại diện hai tỉnh Tây Nguyên với trên 700 đại biểu nhằm tìm ra giải pháp.
Để thúc đẩy kinh tế miền Trung phát triển xứng tầm.
Tại hội nghị, nhiều ý kiến đã đóng góp nhằm thúc đẩy kinh tế miền Trung phát triển mạnh mẽ hơn.
Bởi cùng với nỗ lực của Trung ương, sự năng động của địa phương.
Thì vùng kinh tế miền Trung đã bắt đầu thay da đổi thịt.
Và vấn đề căn bản là cần phải có cơ chế phù hợp để phát triển.
Trong đó yếu tố con người có tính chất quyết định.
Do vậy, giáo dục sẽ tạo nền tảng vững chắc, có thể tạo nên kỳ tích trong phát triển kinh tế xã hội của vùng. Nhu cầu nguồn nhân lực cho các cái yêu cầu của dự án.
Qua các thời kỳ thì chưa nhiều và địa phương thì tôi thấy cũng chưa chú trọng đúng mức đến quy hoạch.
Cái nhu cầu nguồn nhân lực trong 5 năm, 10 năm.
Theo đó thì các cơ sở giáo dục đào tạo sẽ tập trung.
Như vậy là cái bài toán cung cầu nó phải xuất phát từ cái cầu về lao động.
Hiện nay 14 tỉnh miền Trung có 42 trường đại học.
Trong đó có 11 trường tư nhân, tư thục và 2 đại học vùng.
Thế thì so với cái số lượng trường đại học thì không phải là ít.
Với một cái địa bàn dân số như vậy, nhưng mà cái quy mô năng lực tổ chức đào tạo.
Đặc biệt là chất lượng đào tạo thì cũng rất hạn chế.
Đây là một vấn đề đặt ra.
Thách thức giữa một bên là rất cần đến những cái nguồn nhân lực cao.
Để phục vụ cho ngành kinh tế động lực.
Với một bên là cung cấp nguồn nhân lực chất lượng cao.
Đây là vấn đề bài toán đặt ra.
Đứng trước vận hội mới của đất nước trong 10 đến 15 năm tới.
Miền Trung cần thể hiện khát vọng, vươn lên mạnh mẽ, quyết tâm.
Để sớm trở thành địa bàn có trình độ kinh tế xã hội phát triển cao, bền vững của đất nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị phải vận dụng chiến lược kinh tế biển vào miền Trung.
Tập trung vào năm trụ cột kinh tế.
Thủ tướng nhấn mạnh xây dựng môi trường kinh doanh có tính cạnh tranh hơn.
Miền Trung phải thực sự là đất lành chim đậu, tạo điều kiện cho sự phát triển.
Từng địa phương phải quan tâm tới ứng phó với biến đổi khí hậu.
Là từ hội.
đứng trước vận hội mới của đất nước
trong vòng mười mười năm năm tới
Ở nhất là các địa phương miền Trung. Một cái tinh.
để sớm trở thành địa bàn có trình độ kinh tế xã hội phát triển cao bền vững của đất nước
Miền Trung cần thể.
miền trung có đủ điều kiện để phát triển nhanh tốc độ cao và phát triển bền vững hơn
chính vì thế một cái tin thẳng là ngay bây giờ
Phải sắp tới miền Trung có đủ điều kiện để phát triển nhanh, tốc độ cao và phát triển bền vững hơn. Chính vì thế, một cái tinh thần là ngay bây giờ hay không bao giờ, như nhiều đại biểu đã.
Thủ tướng đề nghị các tỉnh, thành phố của vùng phải hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ đề ra năm 2020.
Lãnh đạo các địa phương tiếp tục khơi dậy khát vọng vươn lên mạnh mẽ của toàn vùng.
Và từng địa phương, doanh nghiệp, người dân.
Chủ động phối hợp chặt chẽ với các bộ ngành, thực hiện tốt các hoạt động điều phối và liên kết.
Thủ tướng yêu cầu đầu tư phát triển cơ sở hạ tầng.
Phải đảm bảo tính hiệu quả kinh tế, khả năng lan tỏa.
Kiểm soát và khắc phục ô nhiễm môi trường, ngăn chặn từ sớm các nguồn gây ô nhiễm.
Tại hội nghị, Thủ tướng đã chứng kiến lãnh đạo tỉnh Bình Định trao quyết định chấp thuận chủ trương đầu tư.
Giấy chứng nhận đăng ký đầu tư cho 15 dự án với tổng vốn đầu tư hơn 12 tỷ đồng.
Thủ tướng đã trao tặng cờ Tổ quốc, dụng cụ sơ cấp cứu cho 20 ngư dân tiêu biểu của tỉnh Bình Định trong chương trình.
Triệu lá cờ Tổ quốc cùng ngư dân bám biển do báo Người Lao động tổ chức.
Theo đó, chương trình sẽ trao 10.000 lá cờ Tổ quốc cho ngư dân Bình Định.